Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm qua 19 tháng 8, Nhà hát Hồ Gươm đã tổ chức chương trình hòa nhạc với chủ đề.
Vang mãi bản hùng ca với nhiều tác phẩm âm nhạc nổi tiếng trên thế giới.
Cùng các tác phẩm ca ngợi quê hương, đất nước, truyền thống anh hùng của Công an Nhân dân.
Trong suốt 78 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các đơn vị, các đồng chí tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ công an và gia đình cán bộ chiến sĩ.
Cùng đông đảo nhân dân thủ đô đã đến dự.
Đây là đêm nhạc nằm trong chuỗi 3 chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an tổ chức.
Tại nhà hát Hồ Gươm, chương trình đã thu hút rất đông các khán giả đến thưởng thức.
Các tác phẩm âm nhạc được dàn dựng phối khí hoàn toàn mới qua phần biểu diễn.
Của các nghệ sĩ dàn nhạc kèn, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Mang tới những cảm xúc rất đặc biệt cho tất cả khán giả.
Có thể nói là nếu như mà khi mà nhắc tới nhà hát thì người ta hay nghĩ tới đó là thánh đường của giới nghệ thuật.
Thế còn nếu như mà nói đến ngành công an thì người ta nói đến kỷ cương này, kỷ luật này.
Rất là cứng rắn và nghiêm túc. Thế nhưng mà thông qua những cái buổi hòa nhạc và những cái buổi diễn như thế này.
Thật sự là tôi thấy là có lẽ người dân đã cảm nhận được một cái sự mới mẻ.
Gần gũi của các anh chị chiến sĩ công an và đem đến một cái bầu không khí.
Không gian nghệ thuật thật sự rất là ấn tượng.
Đây là lần đầu tiên mình được thưởng thức một chương trình nghệ thuật phải nói là với một nội dung rất là chất lượng.
Với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, tài năng ở một nhà hát.
Mình được biết là lần đầu tiên Việt Nam có một nhà hát đạt tiêu chuẩn quốc tế như thế này.
Thì phải nói là rất là ấn tượng. Và mình cũng tin rằng là nhà hát Hồ Gươm chắc chắn sẽ trở thành.
Cái điểm đến rất lý tưởng.
Dành cho những người yêu nghệ thuật không chỉ ở thủ đô Hà Nội mà còn của bạn bè quốc tế.
Và đặc biệt, các tác phẩm về đề tài người chiến sĩ công an nhân dân như.
Chúng tôi là người chiến sĩ Công an Việt Nam, người chiến sĩ ấy, biết ơn chị Võ Thị Sáu.
Qua phần biểu diễn của các nghệ sĩ đến từ Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân.
Giàn nhạc Giao hưởng Hà Nội đã mang tới những âm hưởng hào hùng và tự hào.
Trong suốt chặng đường 78 năm xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Chương trình này thì cũng được ấp ủ tâm huyết cả một cái ekip làm việc rất là chuyên nghiệp.
Từ tất cả các khâu, từ phối khí, dàn dựng cũng như là để truyền tải tác phẩm này.
Thế khi mà trực tiếp mà để tập luyện thì là nó rơi vào gần 2 tháng.
Tất cả các tác phẩm khi được nâng tầm lên tác phẩm bác học nhưng nó cũng rất là gắn liền.
Với đời sống của nhân.
Những tác phẩm về quê hương đất nước, con người Việt Nam, đêm diễn vang mãi bản hùng ca.
Đã trình diễn những tác phẩm âm nhạc nổi tiếng thế giới qua phần biểu diễn của nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Dàn nhạc Giao hưởng Hà Nội với chỉ huy dàn nhạc, nhạc trưởng Trần Nhật Minh.
Không chỉ hấp dẫn bởi những nhạc mục được lựa chọn khắt khe dưới sự trình diễn của những nghệ sĩ tên tuổi thế giới.
Chương trình đã đem tới một trải nghiệm đặc biệt ấn tượng cho khán giả thưởng thức âm nhạc.
Trong không gian nghệ thuật đẳng cấp với hệ thống âm thanh hiện đại bậc nhất thế giới của nhà hát Hồ Gươm. Chương trình chúng tôi xây dựng ở đây là cũng để tôn vinh, thứ nhất là tôn vinh ngành, chọn ra những cái tác phẩm tiêu biểu nhưng mà lại là mới hoàn toàn. Và phần 2 thì có thể nói là một lễ hội festival nghệ thuật. Chúng tôi chọn những tác phẩm mà nó rất là khí thế, nó đúng với tinh thần sức mạnh.
Ba đêm diễn với sự góp mặt của nhiều nghệ sĩ lớn trong nước và quốc tế đã đưa đông đảo công chúng.
Được thưởng thức những giai điệu nhạc giao hưởng bất hủ bằng hệ thống âm thanh tầm cỡ thế giới.
Qua đó đánh dấu bước tiến mới trong hành trình thăng hoa của nền nghệ thuật thủ đô.
Âm vang từ nhà hát Hồ Gươm sẽ là nền tảng để tiếp tục có thêm các chương trình nghệ thuật quốc tế đẳng cấp hơn nữa.
xứng tầm với viên ngọc mới của thủ đô.
Hôm qua 20 tháng 8, đoàn đại biểu Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến sân bay quốc tế Komodo Labuan Bajo, Indonesia để tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17.
Và các hội nghị liên quan được tổ chức tại Labuan Bajo, Indonesia từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 8.
Đại tướng Listyo Sigit Prabowo, tư lệnh cảnh sát quốc gia, trưởng AMMTC Indonesia.
Trân trọng đón chào Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và các thành viên.
Trong đoàn.
Hội nghị AMMTC 17 và các hội nghị có liên quan diễn ra từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 8.
Do Indonesia chủ trì với nhiều nội dung quan trọng.
Cũng tại phiên họp toàn thể AMMTC 17, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc sẽ có bài phát biểu quan trọng.
Bên cạnh đó, đoàn Việt Nam sẽ có những buổi gặp song phương với trưởng đoàn một số nước tham dự AMMTC 17.
Tại hội nghị lần này, đoàn Việt Nam tiếp tục khẳng định cam kết Việt Nam tham gia tích cực.
và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN.
Asean nói chung và hợp tác trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.
Góp phần hướng tới mục tiêu vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Chủ đề của hội nghị AMMTC 14 mà Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì trong năm 2023.
Sau đây mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh An Giang nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng biểu dương chúc mừng những kết quả trên các mặt công tác của lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Công an tỉnh An Giang nói riêng thời gian qua.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, lực lượng Công an Nhân dân nói chung và Công an tỉnh An Giang.
Sẽ hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao, chung sức xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Tới dự đại hội thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam diễn ra trong tuần, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trân trọng chuyển lời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, sự ra đời của Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đã thể hiện sự quan tâm, tạo điều kiện, chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Đối với lực lượng công an nhân dân nói chung, đối với đội ngũ cựu cán bộ công an nói riêng.
Với phương châm cựu mà không cũ, cựu mà không bảo thủ, Thủ tướng yêu cầu hội cần có các phương pháp linh hoạt, sáng tạo để hoạt động của hội thiết thực, hiệu quả.
Trân trọng cảm ơn tình cảm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của Thủ tướng dành cho cựu công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi cán bộ hội viên phát huy phẩm chất cao đẹp công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Góp phần đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tối ngày 17 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước về phía Bộ Công an.
Có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự chương trình hòa nhạc giao hưởng với chủ đề.
Đất nước niềm vui tại nhà hát Hồ Gươm, Hà Nội.
Chương trình hòa nhạc gồm hai phần.
Phần 1 biểu diễn các tác phẩm âm nhạc về quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, Bác Hồ.
Phần 2, biểu diễn một số tác phẩm đỉnh cao của thế giới.
Chương trình nghệ thuật nằm trong chuỗi các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân 19 tháng
Trong khuôn khổ chương trình phiên họp thứ 25 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra trong tuần.
Với tỷ lệ 100% tán thành.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết sửa đổi, bổ sung một số điều của nghị quyết số 657/2019.
Quy định cụ thể chức vụ, chức danh của sĩ quan Công an Nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng.
Chưa được quy định trong Luật Công an Nhân dân năm 2018.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Mục đích của việc sửa đổi nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý về cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Để thực hiện phong thăng cấp bậc hàm Thiếu tướng Công an Nhân dân.
Bảo đảm sự đồng bộ, thống nhất trong luật Công an Nhân dân.
Thể chế hóa quan điểm của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Giải trình về một số vấn đề liên quan đến dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho rằng.
Thẻ căn cước bản chất là xác định định dạng cá nhân của con người.
Xác định người đó là ai để xác định địa vị pháp lý của người đó trong giao dịch xã hội.
Thứ hai là hướng tới cấp căn cước cho toàn dân để phục vụ giao dịch xã hội thuận lợi.
Ai cũng có giấy tờ khẳng định địa vị pháp lý của mình để quản lý xã hội chuẩn hơn.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, việc đưa thẻ căn cước vào sử dụng không gây đảo lộn và tốn kém.
Vì thẻ căn cước được cấp theo luật mới và thẻ căn cước công dân có giá trị như nhau.
Trong điều kiện chuyển tiếp này thì không phải bỏ đi dẫn đến lãng phí như một số ý kiến lo ngại.
Tại buổi tiếp công dân định kỳ tháng 8 năm 2023.
Trên cơ sở lắng nghe tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại, tố cáo của công dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn.
Và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền.
Xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Ở Đồng Nai, Đắk Lắk, Trà Vinh, Thái Bình, Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thời gian tới.
Công an các đơn vị địa phương cần tập trung tuyên truyền, hướng dẫn.
Để mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm hình sự.
Các hành vi vi phạm pháp luật, thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức.
Đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, điều kiện hoàn cảnh cụ thể.
Của từng địa bàn dân cư, cơ quan, doanh nghiệp, cơ sở giáo dục.
Mọi chủ trương, biện pháp, kế hoạch vận động nhân dân tham gia.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải hợp lòng dân.
Vừa sức với dân, vì lợi ích của nhân dân.
Trong tuần qua, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Chủ tịch nước cho 3 sĩ quan công an.
Đi làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan năm 2023.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng ba đồng chí sĩ quan được nhận quyết định.
Sẽ tiếp nối truyền thống, kế thừa những thành quả của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Khắc phục khó khăn, nâng cao năng lực chuyên môn.
Tốt các nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị khán giả, Vu Lan bắt nguồn từ sự tích về bậc Đại Hiếu Mục Kiền Liên Bồ Tát.
Nhờ sự hợp lực của chư tăng khắp mười phương để cứu mẹ mình ra khỏi kiếp ngạ quỷ.
Với truyền thống văn hóa hiếu nghĩa, uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Và tín ngưỡng tâm linh thờ cúng tổ tiên của người Việt Nam.
Ngày lễ Vu Lan của đạo Phật đã hòa quyện với triết lý.
Tục thờ cúng ngày rằm tháng 7 âm lịch, hình thành lễ Vu Lan báo hiếu.
Tuy nhiên, khi đời sống xã hội ngày càng phát triển.
Các gia đình cũng chú trọng hơn trong việc cúng bái.
Vì vậy, ngày lễ Vu Lan đang bị nhiều yếu tố mê tín dị đoan.
Thậm chí là biến tướng sai với văn hóa truyền thống.
Vậy lễ Vu Lan có ý nghĩa tốt đẹp như thế nào, nên thực hành ra sao?
Đây cũng là nội dung chính trong tiểu mục Văn hóa ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị khán giả.
Theo quan niệm dân gian, tháng 7 âm lịch là tháng Vu Lan báo hiếu và xá tội vong nhân.
Người dân truyền tụng qua nhiều đời rằng.
Tháng xá tội vong nhân là thời điểm Diêm Vương mở cửa quỷ môn.
Để cô hồn được trở về với dương thế.
Vì thế trong những ngày tháng 7 âm lịch.
Rất nhiều gia đình bày biện mâm cúng như cháo, gạo, muối hay vàng mã.
Để các cô hồn không nơi nương tựa.
Có cái ăn, có cái tiêu mà không quậy phá gia chủ.
Thậm chí có gia chủ còn đặt nhiều tiền thật với quan niệm.
Càng nhiều người giành giật đồ cúng thì gia chủ càng làm ăn phát đạt và may mắn.
Chính vì điều này đã phần nào làm méo mó nét đẹp văn hóa và gây mất an ninh trật tự.
Những hình ảnh này đã không còn xa lạ với người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và dịp rằm tháng 7 âm lịch.
Đó là những mâm cỗ cúng cô hồn.
Bao gồm gà, lợn quay, cháo, bỏng, vàng mã.
Và cả tiền thật với nhiều mệnh giá khác nhau.
Sau đó sẽ để cho đám đông tranh cướp đồ cúng và tiền.
Theo quan niệm của một bộ phận nào đó.
Càng nhiều cô hồn giật đồ cúng thì gia đình đó càng trở nên thịnh vượng giàu có.
Thế nên, thay vì ngăn cản, họ càng cổ vũ khuyến khích cho những hành vi tranh giành hỗn loạn đó.
Cái đồ vàng mã hay là những cái việc là đưa ra nhiều tiền thật.
Hay là những cái cách bài trí nhiều khi là khoe khoang hào nhoáng.
Nó không giúp cho chúng ta thực hiện được những cái điều mà theo đúng cái giá trị truyền thống.
Chính vì thế nên là chúng ta cần phải nâng cao nhận thức của tất cả mọi người.
Để cho mọi người hiểu rõ hơn về những giá trị.
Về những yếu tố đạo đức nằm đằng sau cái tục cúng rằm tháng 7.
Để từ đó thì chúng ta có một cái ứng xử phù hợp hơn.
Mặc dù chính quyền địa phương nhiều nơi ra lệnh cấm tổ chức hoạt động cúng cô hồn.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực.
Nhưng cảnh tượng bát nháo hỗn độn này vẫn diễn ra thường xuyên liên tục qua các năm.
Thực tế, đã có nhiều gia đình tổ chức cúng cô hồn trong tháng 7 gặp cảnh dở khóc dở cười.
Khi các đối tượng lợi dụng trà trộn vào trộm, thậm chí cướp tài sản.
Mình tỏ lòng thành với cha mẹ ông bà quá vãng không phải là do mâm cao cỗ đầy, không phải vàng mã lớn.
Nếu như chúng ta mà tâm chưa hoàn toàn thanh thoát.
Hiểu rõ là đốt vàng mã không có ích lợi thì chúng ta theo như cổ xưa của ông bà.
Chỉ một chút tiền vàng gọi là sở biểu lòng thành thì cái đó cũng có thể làm được.
Không chỉ ở thành phố Hồ Chí Minh, với quan niệm trần sao âm vậy.
Tại nhiều tỉnh thành phố, nhiều gia đình cũng sẵn sàng bỏ ra hàng trăm triệu đồng.
Tổ chức khóa lễ trong ngày rằm tháng 7 với các loại vàng mã khác nhau.
Tình trạng lạm dụng đốt vàng mã trong dịp.
Lễ Vu Lan không còn mang ý nghĩa tâm linh mà đã biến tướng thành hoạt động mê tín dị đoan.
Một số thầy cúng đã cấu kết với những cơ sở làm hàng mã để lợi dụng lòng tin của gia chủ.
Mà phán phải mua nhiều voi, ngựa, hình nhân thế mạng, tiền vàng cho các vị thần linh và những người đã khuất.
Một số gia đình chẳng những đốt điện thoại, đô la, tiền âm phủ làm từ giấy.
Mà còn tìm mua thẻ SIM, cây ATM hàng mã để hóa vì tin rằng người âm cũng cần rút tiền, gửi tiền.
Thưa quý vị, được xem là một trong những ngày lễ lớn nhất của Phật giáo.
Lễ Vu Lan báo hiếu được tổ chức từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 15 tháng 7 âm lịch hàng năm.
Và trong dịp này, nhiều ngôi chùa cũng đang chuẩn bị cho lễ tụng kinh Vu Lan, lễ cầu siêu.
Kinh báo hiếu phụ mẫu, thuyết giảng ý nghĩa Vu Lan báo hiếu.
Hay nghi thức bông hồng cài áo, tri ân công đức sinh thành của cha mẹ.
Với mong muốn người dân hướng đến những điều thiện.
Không làm biến tướng nét đẹp văn.
Hóa truyền thống lâu đời của người Việt.
Chùa Linh Sơn, thành phố Hà Nội.
Với quan niệm của nhà Phật là phổ độ chúng sinh.
Nhà chùa cho người dân đăng ký tham dự khóa lễ cầu siêu trước ngày rằm tháng 7.
Cho những gia đình có cha mẹ, người thân đã khuất.
Nhà chùa cũng thường xuyên nhắc người dân đi lễ với sự thành kính.
Trong đời sống nên thực hành tiết kiệm, tránh lãng phí và làm nhiều việc thiện.
Đó chính là tạo phúc đức cho bản thân và gia đình.
Cái tháng 7.
Nếu mà người con nào mà theo đúng Phật giáo.
Là mình chỉ có thành tâm mình nghĩ đến cha mẹ.
Rồi mình đến chùa mình xin nhà chùa làm lễ cầu siêu cho cha mẹ ông bà thôi.
Chứ còn cái vấn đề này là theo đạo Phật là không có vàng mã.
Để thay đổi thói quen đốt nhiều vàng mã.
Từ năm nay, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã tuyên truyền tới các Phật tử không đốt vàng mã tại các chùa.
Chính quyền địa phương cũng khuyến khích người dân hạn chế đốt vàng mã.
Bài trừ các tệ nạn mê tín dị đoan.
Vì vậy, nhiều người đã thực hiện đúng theo giáo lý nhà Phật.
Tôi nghĩ là cái tâm chính thực ra là mình là phải tu tại gia.
Tôi nghĩ là đương nhiên là nhà mình trước khi mình đi đến các cái chỗ khác thì nhà mình cũng phải là chỉnh chu trước đã.
Không cần lớn nhưng mà nó phải đầy đủ, cũng nghĩa là những cái gì mà mình biết, quan điểm của mình là thế.
Còn thực ra để ra đường đây mình đến đây nó cũng chỉ thành tâm thôi.
Tôi nghĩ là mình có điều kiện thì mình sẽ đi nhiều chùa hơn, còn nếu mà không thì.
Không có thời gian thì mình sẽ đi những cái chùa nào gần nhà mình trước.
Theo tôi thì là ngày lễ Vu Lan này của bố mẹ thì mình tưởng nhớ đến bố mẹ.
Thì mình mua hương hoa hoặc là mình làm một mâm cỗ chay mình thắp hương tại nhà.
Không thì mình ra chùa, mình mua hoa quả, mình dâng lên.
Còn tiền vàng mã thì theo tôi thì thôi không nên đốt tiền vàng mã.
Theo Hòa thượng Thích Bảo Nghiêm, Phó Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tinh thần của đại lễ Vu Lan trong đạo Phật.

Dạy mỗi người trong đời sống hàng ngày nên thực hiện việc báo ân, báo hiếu.
Phật dạy con người có bốn ân nặng: ân phụ mẫu sinh thành, ân thầy bạn dạy răn.
Ân quốc gia xã hội, ân chúng sinh đồng loại.
Như vậy, lễ Vu Lan báo hiếu không chỉ có ý nghĩa tôn giáo.
Mà còn mang tính xã hội, tính giáo dục đạo đức sâu sắc.
Bà con đến chùa theo đúng chính pháp, tụng kinh niệm Phật.
Và đặc biệt là hãy hướng vào cái tâm thiện.
Thương yêu những người khổ đau, những người gặp hoạn nạn khó khăn.
Những em mồ côi để mà tặng quà, để mà làm điều thiện.
Và hướng vào những hương linh các anh hùng liệt sĩ.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ, thăm hỏi, động viên những gia đình có công cách mạng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Để phát huy ý nghĩa tích cực của văn hóa tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời hạn chế những tiêu cực nảy sinh trong quan niệm và thực hành lễ Vu Lan.
Mỗi người dân nên tìm hiểu về nguồn gốc, ý nghĩa, cách hành lễ truyền thống.
Từ đó góp phần xây dựng nếp sống văn hóa lành mạnh trong xã hội.
Hướng con người tới những việc làm tốt đẹp trong cuộc sống hàng ngày.
Sáng nay, một trận mưa lớn trong nhiều giờ đã khiến cho hàng loạt tuyến phố.
Tại Hà Nội ngập sâu từ 30 cho đến 50 cm, nhiều xe máy, ô tô chết máy giữa đường.
Tại một số điểm như phố Trần Cung, Hoàng Quốc Việt.
Phan Văn Trường, Nguyễn Xiển, Triều Khúc, khu vực trung cư Eco Home 123 và Bệnh viện E.
Có hiện tượng ngập úng và đọng nước. Ngoài ra tại đại lộ Thăng Long cũng có hiện tượng ngập úng.
Khu vực cầu chui số 3, số 5 thuộc địa bàn huyện Hoài Đức, Hà Nội, dẫn tới phương tiện di chuyển khó khăn.
Do mưa lớn vào ngày nghỉ, lượng phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố ít hơn ngày thường.
Nên đã hạn chế ủn tắc giao thông. Sau khi mưa ngớt khoảng 20 đến 40 phút.
Nước tại các điểm ngập úng trên đường phố Hà Nội cơ bản đã rút hết nước, phương tiện đi lại thuận lợi hơn.
Do mưa lớn vẫn đang tiếp tục diễn ra nên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã huy động nhân viên cùng các thiết bị máy móc ứng trực ở các khu vực có nguy cơ ngập úng cao.
Để kịp thời vớt rác thải, hạn chế úng ngập, đặt biển cảnh báo hướng dẫn giao thông giúp cho người dân đi lại an toàn.
Các khu vực cống điều tiết, trạm bơm trong hệ thống đã sẵn sàng hoạt động để bơm hút tiêu nước, hạ mực nước ở các sông.
Thưa quý vị, chỉ còn một vài tháng nữa, miền Trung sẽ bước vào mùa mưa bão.
Người dân và chính quyền ở các địa bàn miền núi lại nơm nớp nỗi lo đối mặt với nguy cơ sạt lở.
Nhất là khi nhiều khu vực đang ở trong vùng không an toàn, ghi nhận tại huyện miền núi Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam. Khu vực thôn 1 xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Khu đất trống này vốn là ngôi nhà kiên cố của gia đình ông Huỳnh Văn Ba. Trận sạt lở năm 2020 đã cuốn đi tất cả.
Nứt đất nó đi từng lớp từng lớp, cách nhau cỡ 4-5 mét nứt đường nó trụt xuống cỡ 4 mét đó.
Vô đoạn nữa là nứt ra cái trụt xuống.
Một số nhà cửa đã bị cuốn trôi, quả đồi trước mặt bị nứt gãy.
Những hộ dân sống trong khu vực thôn 1 xã Trà Mai, bất cứ ai cũng có thể hình dung ra được điều.
Gì sẽ xảy ra nếu như chỉ cần vài trận mưa lớn?
Mấy cán bộ thì báo trước rồi, trừ dân bà con thì phải lo chứ.
Lo để trúng mùa mưa bão này nhưng phải lo đi chứ.
Chứ ai dám ở nữa vì nó sạt lở để dần dần dần dần nữa đó.
Sợ sau này nó xuống lùng lằn ai biết được.
Hiện nay trên địa bàn huyện Nam Trà My có 15 khu vực dân cư ở trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Ngay cả khu vực trung tâm hành chính huyện.
Đối mặt với mối lo sạt lở khi mà quả đồi phía sau đã xuất hiện nhiều vết nứt lớn.
Để ứng phó, chính quyền huyện Nam Trà My cho biết.
Trước mắt sẽ tiến hành di dời 7 khu dân cư đến nơi an toàn.
Địa phương cũng đã chủ động xây dựng phương án phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn.
Các phương án đưa ra chặt chẽ hơn so với những năm trước.
Rút kinh nghiệm những năm trước thì chúng ta có sự bị động.
Nhưng mà năm nay là cương quyết đối với chỉ đạo của huyện là không để bị động bất ngờ tất cả các tình huống nào.
Đối với lại khu dân cư thì cũng chỉ đạo cho các đội xung kích.
Là có ngay cái phương án về sơ tán dân trong cái trường hợp khẩn cấp.
Về đối với các tuyến đường giao thông thì chúng tôi đã ứng trực hết tất cả các phương tiện.
Huy động phương tiện, vật tư, rồi máy móc của các doanh nghiệp.
Trên địa bàn, kể cả các doanh nghiệp thủy điện để là ứng trực tất cả các tuyến.
Bên cạnh nỗ lực của địa phương, chính quyền Nam Trà My mong muốn được hỗ trợ xây dựng kè chống sạt lở.
Kết hợp hạ thấp quả đồi ở khu vực trung tâm huyện để có quỹ đất dự trữ, bố trí di dời tái định cư.
Trước mắt thì cũng mong muốn tỉnh là hỗ trợ làm cái bờ kè trước.
Khoảng 70 tỷ để đó mà để làm sao đó để chứ còn một lúc là kinh phí cũng quá nhiều.
Ứng phó với nguy cơ sạt lở tại huyện Nam Trà My nói riêng và khu vực miền núi nói chung.
Không phải là bài toán đơn giản.
Cần huy.
Động mọi nguồn lực để bảo đảm tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.